Năm. Người chủ mới chưa sử dụng đến, nên bà Sỉnh vẫn tận dụng trồng ít rau ăn qua ngày.
Bà Sỉnh có 5 người con, 4 trai một gái. Các con của bà đều đã lớn, có gia đình và ra ở riêng. Chỉ còn một mình bà Sỉnh cơm niêu nước lọ.

Bà Sỉnh năm nay 71 tuổi, nhưng đã quá chồng được gần 40 năm.
Chồng bà Sỉnh vì mắc bệnh hiểm nghèo nên đã qua đời sau 3 năm nằm viện.
Nhà nghèo lại đông con, nên bà Sỉnh ở vậy một mình tần tảo làm đủ nghề nuôi đàn con khôn lớn.
Đến giờ, khi sức cùng lực kiệt, không thể lao động sản xuất, bà Sình ở nhà sống tằn tiện qua ngày.
Bà không có nguồn thu nhập gì cố định mỗi tháng.
Người con trai thứ tư của bà Sỉnh làm công nhân ở khu công nghiệp, cách nhà 30 km.
Nhưng vì hoàn cảnh khó khăn nên anh cũng chỉ có thể thỉnh thoảng về thăm.
Biếu mẹ 200, 500 nghìn đồng gọi là.
Chị Trần Thị Sang, con gái út của bà Sỉnh và có lẽ cũng là người gần gũi nhất với mẹ.
Chị sang lấy chồng và có hai người con, nhưng đã ly hôn.
Các con chị ở với mẹ và cách nhà bà Sỉnh không xa.
Nhưng chị Sang không có nghề nghiệp ổn định mà đi làm thuê làm mướn theo công nhân.
3 năm dịch bệnh cũng là 3 năm mẹ con chị phải lần ăn từng bữa.
Ở gần mẹ, mẹ con bà cháu chị sang quấn túm lấy nhau qua ngày.
Chị Sang hiểu cuộc đời của mẹ mình đã vất vả ra sao.
Ba ông na 3 năm ông nằm chỗ mới chết.
Lỡ lưng lỡ tùm lum hết rồi.
Mỗi lần ăn là.
Mỗi lần ăn cái là.
Nhà này em còn nhỏ.
Thầy đỡ ông lên cho ông ăn.
Đẩy khùng phi trước nha nè.
Bớ bớ thuốc cơm cho ông ăn.
Hồi đó ăn cũng gian nan lắm.
Gạo không đủ nữa.
Nấu cháo không đủ ăn.
Nấu cháo, khi nấu cháo độn với gì.
Chuối cây nè.
Cứu hộ á.
Rồi cái bà già bà xắt vô độn ăn với cu mì.
Ngày nào cũng lội rong dưới nước á.
Bà đi bẻ rau mà.
Có khi rắn rít cũng có.
Có khi cũng có ông chích nữa.
Tại em đi theo.
Quả đó.
Bị hoài gì?
Lủi lủi lủi vô mùa lùm á.
Cái đập qua đập lại như nè.
Cái chui vô.
Ông đót quả hoài gì?
Cười gian nan chứ giờ không bẻ rau.
Lấy làm dưa.
Nuôi mấy con.
Bả đâu có bỏ được.
Nghèo đói, có lẽ bà Sỉnh đã quen.
Bởi bà Sỉnh sống trong đói khổ thiếu thốn.
Đã gần hết cả cuộc đời.
Nỗi lòng bà nặng trĩu.
Không phải vì cái nghèo.
Mà vì những đứa con bà Sình.
Rất ruột đẻ ra.
Trong số 4 người con trai của bà Sỉnh.
Có hai người con.
Cùng là bị cáo trong vụ án trộm cắp tài sản.
Mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Vừa đưa ra xét xử.
Ở khung hình phạt cao nhất.
Theo điều 173 Bộ luật Hình sự.
Với mức án 14 và 12 năm tù giam.
Đáng buồn hơn.
Con trai của bà Sỉnh.
Người đứng đầu vụ án.
Không chỉ lôi kéo anh em ruột tham gia.
mà còn kéo theo cả vợ.
Và những người họ hàng cùng chịu tội.
Theo kết luận của cơ quan điều tra.
Trong khi đối tượng Phú.
Con trai thứ của bà Sỉnh.
Là người chủ mưu cầm đầu trực tiếp.
Dụ các đối tượng khác tham gia các vụ trộm.
Thì con trai cả của bà Sỉnh.
Là Trần Hưng.
Là người lái chiếc xe ô tô.
Do mình sở hữu.
Chở các đối tượng đi tìm địa điểm.
Gây án và tẩu thoát.
Con dâu bà Sỉnh.
Là Danh Thị Hồng Thúy.
Bị truy cứu về tội.
Tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Trong khi anh ruột Thúy.
Là Danh Duy Khương.
Cũng tham gia các vụ trộm cắp tài sản này.
Với vai trò đồng phạm.
Bà Sỉnh không biết.
Vì việc làm của các con trai mình.
Vì chúng đều đã trưởng thành.
Có gia đình.
Và đã ra ở riêng.
Không giữ mối liên hệ thường xuyên với mẹ.
bà dình không biết
Việc đó khi lực lượng công an.
Đến nhà làm việc. Đó là một.
Một ngày.
và đã ra ở riêng

bà chỉ biết việc đó
Bà con gần nhà.
Người trưởng ấp đến tìm bà về.
Với người mẹ này.
Đó là một ngày rất buồn.
हाँ।
đó là một ngày rất buồn
Tôi
hôm nay không biết gì hết
Tôi.
Tôi ở trên này không mà.
Tôi đâu có ở với Nhân đâu.
Rồi tôi đâu có biết gì đâu.
hôm nay tôi đã cái bữa đó
Tôi đi.
Đi.
Đi mừng thọ đó.
Cái bữa.
Tôi mừng.
Ở.
Lên trên.
Về thì ông Dũng ông lại.

Dì Út cho tôi mượn cái hộ khẩu.
Sao buồn không buồn.
Mà bởi vậy ăn tiệc rồi.
Đi lên cái mấy.
bà buồn quá thật
thì cũng buồn con mất rồi

Đã rất lâu rồi, bà Sình và các con chưa có dịp đoàn tụ đông đủ.
Với Phú, bà gần như.

Còn với Hưng, bà Sỉnh vẫn giữ trong mình hình ảnh.

Đi tìm lời giải trong những trớ trêu của cuộc đời của mình.
Và các con.
Nhưng bà vẫn không sao lý giải được.
Hơn không có làm gì hết à.
Không có cờ bạc.
Mà làm tới ra xóm.
Gì, không có gì hết á. Thì nó cũng nghe lời người ta đi.
Chơi cờ bạc rồi tôi cũng không biết.

Chung với sự nghèo khó, mong ước của bà không phải là những đứa con báo hiếu bằng cuộc đời.
Đầy đủ giàu sang.
Mà đơn giản.
Là chúng có một cuộc sống tử tế đàng hoàng.
Để ở tuổi gần đất xa trời.
Bà không còn phải trăn trở đau lòng.
Với câu hỏi.
Vì sao những đứa con của mình lại trở nên như vậy?